Thiên tai có xu thế ngày càng gia tăng bất thường, số lần xuất hiện ngày càng nhiều, cường độ ngày càng lớn và nghiêm trọng hơn.
Nhất là bão mạnh, mưa lớn, lũ lụt, sạt lở đất, xâm nhập mặn, hạn hán, rét hại.
Thế nhưng năng lực ứng phó của lực lượng phòng chống thiên tai vẫn còn bất cập, lúng túng, huy động lực lượng đông đảo nhưng hiệu quả thấp.
Đây là thực trạng được nêu tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Chỉ tính riêng năm 2017, thiên tai đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Để lại hậu quả nhiều năm sau mới có thể khắc phục và làm giảm tăng trưởng nền kinh tế quốc dân, tổng thiệt hại về kinh tế.
Tuy nhiên, ứng dụng khoa học công nghệ còn hạn chế.
Thiếu hệ thống thông tin quan trắc dự báo, cảnh báo sớm về thiên tai, đặc biệt là lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Để làm cơ sở xây dựng phương án ứng phó phù hợp, nhất là vấn đề di rời sớm dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Thứ ba là việc ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là ứng phó với lũ ống, lũ quét, sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Cũng như các tỉnh trung du miền núi phía Bắc thì còn rất là hạn chế.
Chủ yếu hiện nay vẫn là các cái giải pháp và các cái phương tiện còn rất là thô sơ.
Tôi lấy ví dụ khi mà xảy ra lũ quét tại huyện Mù Cang Chải.
Thì chúng tôi quan sát và thấy có nguy cơ là trên đỉnh núi có thể có những cái vết nứt và có thể tiếp tục sạt lở.
Thì cái biện pháp duy nhất là chỉ có đi bộ lên.
Đỉnh núi mất một nửa ngày để quan sát và đúng là có cái vết nứt ở trên đỉnh núi.
Để sau đó mới di rời bà con ở dưới chân núi.
Nhưng nếu như có những cái phương tiện như là flycam, như là máy bay không người lái.
Thì chúng ta có thể mất rất ít thời gian để chúng ta có thể quan sát được.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng cần phải chỉ đạo quyết liệt hơn nữa.
Để người dân có sự chủ động trong phòng chống thiên tai.
Hệ thống chỉ đạo của Chính phủ, của Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai.
Phải nâng cao được cái nhận thức chung.
Bản thân hệ thống chính trị, đặc biệt là đến các cấp ngành và đến người dân.
Phải nhận thức là ứng phó sự cố thiên tai là một cái điều kiện để phát triển ổn định đất nước.
Cũng như cái cuộc sống của từng người dân.
Cái thứ hai là phải tập trung phát huy cái hiệu quả của cái dự báo.
Nhưng mà phải biết cụ thể hóa cho từng cấp, từng ngành đến từng người dân.
Để về khả năng nâng cao khả năng chủ động phòng bị.
Thích ứng với từng cái loại hình thiên tai.
Và tùy theo địa hình, tùy theo vùng miền.
Tùy theo cái điều kiện hoạt động sản xuất.
Của từng nơi. Thiên tai không đi theo quy luật nào.
Vì thế, trọng tâm trong công tác dự báo phục vụ của Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Trong năm 2018 là dự báo và cảnh báo.